Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về việc đã bắt giữ hai nghi can dùng hung khí đâm chết hai hiệp sĩ đường phố.
Xảy ra trên đường Cách mạng tháng 8, quận 3, tp Hcm vào ngày 13 tháng 5 vừa qua.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh hết sức đau lòng trước sự mất mát hy sinh của gia đình các hiệp sĩ.
Đồng thời đánh giá cao tinh thần khẩn trương vào cuộc điều tra quyết liệt của công an thành phố.
Sớm bắt giữ được các nghi can phạm tội giết người đặc biệt nguy hiểm.
Công an luôn luôn cần sự hỗ trợ, kể cả bằng hành động, kể cả bằng thông tin của người dân.
Cái mà chúng ta đang phải giải quyết ở đây là chúng ta chưa có một cái quy định gì về cái đãi ngộ tương xứng.
Khi người ta bị mất mát thì người ta sẽ được cái gì đây? Là hiện nay chúng ta chưa có cái đó.
Cũng theo Thiếu tướng Phan Anh Minh, hàng chục năm nay đã có mô hình này và hoạt động có hiệu quả.
2 năm nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã nghiên cứu và đề xuất.
Để hiệp sĩ đường phố được quản lý, công nhận. Họ cần được hỗ trợ của công an.
Các hiệp sĩ đường phố đã không lường trước được những nguy hiểm.
Trước mắt, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đài thọ toàn bộ chi phí cho các hiệp sĩ thiệt mạng.
Đồng thời sẽ rà soát, kiểm tra lại hoàn cảnh của gia đình hiệp sĩ để hỗ trợ xứng đáng.
Hiện nay, các tổ chức và cá nhân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có sự chung tay giúp đỡ các gia đình hiệp sĩ bị tử vong.
Và các hiệp sĩ đang điều trị tại các bệnh viện.
Tấm lòng của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phần nào làm dịu bớt đi nỗi đau cho gia đình các hiệp sĩ.